Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Huệ, tỉnh Long An vừa khám phá thành công chuyên án lừa đảo chiếm đoạt xe máy của nhiều người lái xe ôm trên địa bàn các tỉnh Long An, Tây Ninh, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Trong lúc đối tượng này đang lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người lái xe ôm thứ 9 thì bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Đức Huệ bắt giữ.
Điển hình ngày 25 tháng 9 năm 2015, ông Nguyễn Đức Nhi, sinh năm 1956, trú tại xã Mỹ Hạnh Bắc, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An, làm nghề chạy xe ôm, thì có một người thanh niên lạ mặt đến đón xe về ấp Voi, xã Mỹ Hạnh Tây, huyện Đức Huệ với giá 300.000 đồng.
Lợi dụng trên đường đi qua nhiều cầu cây khó đi, người khách yêu cầu ông Nhi đưa xe chạy qua cầu giúp. Sau khi người thanh niên lên xe chạy qua cầu, ông Nhi đi bộ phía sau thì người này bất ngờ tăng tốc xe bỏ chạy.
Cái cầu này nè, biểu tôi leo xuống, cầu này là cuối cùng rồi, là leo xuống đi. À, chú chạy không được để con chạy cho. Thì bắt đầu chạy, đâm đầu chạy, chạy luôn vô trong đó, chạy qua.
Sau khi nhận được tin báo về một số vụ lừa đảo chiếm đoạt xe máy, Công an huyện Đức Huệ, tỉnh Long An đã tiến hành xác lập chuyên án để đấu tranh và đã xác định được đối tượng nghi vấn.
Ngày 29 tháng 9 năm 2015, khi đối tượng đang thực hiện hành vi lừa đảo với một người lái xe ôm thì bị tổ công tác công an huyện Đức Huệ bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận tên là Võ Thành Thiện, sinh năm 1984, trú tại ấp 2, xã Mỹ Quý Tây, huyện Đức Huệ, tỉnh Long An.
Qua đấu tranh khai thác, Thiện đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Trong gần 2 tháng, từ tháng 7 đến tháng 9 năm 2015, đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt 8 xe mô tô của các tài xế xe Honda ôm với thủ đoạn tương tự.
Em lừa được 8 lần. Thì chạy tới cái chỗ đường gian cái cầu, có tài kêu em chạy qua, em chạy rồi em chạy đi luôn. Và mấy cầu đó như em chạy tới đó bắt tay em dám chạy.
Theo lời khai của Thiện, còn một vụ án khác cũng bằng phương thức thủ đoạn như trên, đối tượng đã chiếm đoạt một xe máy đem bán tại huyện Đức Hòa.
Tuy nhiên do bị hại không trình báo, vì vậy cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Huệ thông báo ai là nạn nhân của đối tượng Thiện, hãy đến công an huyện Đức Huệ trình báo để xử lý đối tượng trên theo pháp luật.
Về vụ án trên thì cơ quan điều tra công an huyện nhắn nhủ với các anh em hành nghề xe Honda ôm nên cảnh giác đối với các cái đối tượng mà khi đến thuê mình chạy địa điểm này rồi sau đó yêu cầu chạy đến địa điểm khác thì nên cảnh giác, bởi vì đối tượng là thường là coi như lợi dụng đến những cái chỗ là vắng vẻ người, không có nhà dân để chúng ra tay thực hiện cái hành vi cướp hoặc là lừa đảo. Trên cơ sở lời khai của đối tượng Thiện,
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Huệ đã thu hồi được hai xe máy là tang vật các vụ lừa đảo mà đối tượng đã gây ra.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Huệ đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam Võ Thành Thiện để tiếp tục điều tra làm rõ.